Tôi hy vọng mức hỗ trợ này sẽ đem đến cho người dân sự tự tin rằng họ có một chính phủ, một quốc hội và các quan chức kinh tế sẵn sàng làm bất cứ điều gì để vượt qua khủng hoảng.
Thứ hai là hỗ trợ thanh khoản cho doanh nghiệp trong 3 tháng tới.
Theo các chuyên gia kinh tế, giải pháp hỗ trợ trả lương cho người lao động không chỉ cứu trợ nhanh chóng cho doanh nghiệp và người lao động trong thời kỳ suy thoái đột ngột.
Nó còn giúp các công ty khi hoạt động trở lại không phải mất thời gian tuyển dụng và đào tạo nhân viên mới.
Hơn 500 tỷ đô la tín dụng và thanh khoản có sẵn để hỗ trợ người dân và bảo đảm doanh nghiệp có thể hoạt động.
Đây là một thời điểm phi thường và do đó đòi hỏi các biện pháp phi thường nhằm hỗ trợ cho công nhân, hộ gia đình, các nhóm dễ bị tổn thương và doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Còn tại Mỹ, giới chức nước này cũng thông qua gói kích thích quy mô khổng lồ 2.200 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, khoảng 290 tỷ đô la sẽ dành để chi trả trực tiếp cho hàng triệu người dân. Mỗi người được nhận.
Những người có thu nhập hơn 75.000 đô la một năm. Ngoài ra, trợ cấp thất nghiệp cũng tăng thêm 600 đô la một tuần trong tối đa 4 tháng.
Lao động tự do thất nghiệp cũng sẽ được hỗ trợ.
Nhật Bản cũng hỗ trợ khoản tiền mặt 100.000 yên, tương đương 930 đô la Mỹ một người.
Cho toàn bộ người dân nước này như một phần các biện pháp để ứng phó những ảnh hưởng tiêu cực của dịch viêm đường hô hấp cấp.

Nhật Bản, hàng loạt nền kinh tế châu Á cũng đã áp dụng chính sách phát tiền cho người dân.
Hồng Kông Trung Quốc hỗ trợ 10.000 đô la Hồng Kông, tương đương gần 1.300 đô la Mỹ.
Với mỗi người từ 18 tuổi trở lên thường trú tại đây.
Tại Hàn Quốc, mỗi hộ gia đình 4 người trở lên nằm trong nhóm 70% thu nhập thấp nhất cả nước sẽ nhận được 1 triệu won.
NATO đang lên kế hoạch đối phó với làn sóng lây nhiễm COVID-19 lần thứ hai.
Hay những ngày qua, thế giới đã có nhiều hoạt động tri ân các bác sĩ và nhân viên y tế trong mùa dịch là những thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Đại sứ các nước trong NATO tuần qua đã nhất trí với Tổng thư ký Jens Stoltenberg về việc sẽ lập kế hoạch hành động quân sự khẩn cấp cho toàn khối khi dịch COVID-19 bùng phát trở lại.
Cũng như hỗ trợ hiệu quả hơn cho các đối tác của NATO trước bệnh dịch này.
Các nhà lãnh đạo NATO đều nhất trí rằng liên minh quân sự này phải được trang bị khả năng ứng phó dịch bệnh tốt hơn và mang tính dài hạn hơn.
Để phòng ngừa làn sóng lây nhiễm thứ hai bùng phát vào mùa thu tới.
Mới đây, Đức và Australia đã có nhiều bước đi mới trong nghiên cứu vaccine phòng chống virus SARS-CoV-2.
Thậm chí Berlin còn cho biết vaccine mà EU đang lên kế hoạch triển khai sẽ sớm.